Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 14 NQCP về việc mua vaccine phòng COVID-19 của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Cụ thể, Chính phủ quyết định đồng ý việc Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu.
Trong trường hợp đặc biệt, quy định tại Điều 26 Luật Đấu thầu đối với việc mua 21,9 triệu liều vaccine.
Phòng COVID-19 của Pfizer cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi với các điều kiện như nghị quyết số 09 NQCP.
Ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Chính phủ về mua vaccine phòng COVID-19 BNT162 của Pfizer.
Chính phủ giao Bộ Y tế chịu trách nhiệm tổ chức thực hiện việc mua, triển khai tiêm vaccine của Pfizer.
cho trẻ em từ năm đến dưới mười hai tuổi bảo đảm khoa học an toàn và hiệu quả